Hơn một tháng nay, hàng chục người dân xã Đông Khê, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã tụ tập đông người trước cổng Ủy ban Nhân dân xã Đông Khê.
Để phản đối hoạt động của các tàu khai thác cát sỏi làm sạt lở nhiều diện tích đất bãi của người dân.
Trước tình hình đó, ngày 29 tháng 3, UBND tỉnh Phú Thọ đã có văn bản số 1264 về việc dừng khai thác cát sỏi lòng sông Chảy đoạn qua địa bàn xã Đông Khê, huyện Đoan Hùng.
Cụ thể trong văn bản số 1264 nêu rõ, giao Sở Tài nguyên và Môi trường thông báo cho Công ty Cổ phần Vật tư và Xây dựng Đô thị Phú Thọ tạm ngừng khai thác cát sỏi lòng sông Chảy tại địa bàn xã Đông Khê.
Giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì, phối hợp với huyện Đoan Hùng, cơ quan liên quan kiểm tra tình hình sạt lở bờ, đề xuất báo cáo tỉnh phương án xử lý bảo đảm an toàn bờ sông Chảy địa bàn xã Đông Khê.
Cũng trong ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ có văn bản số 1265 đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái phối hợp trong quản lý khai thác cát sỏi và quản lý đất đai khu vực tuyến sông Chảy theo phương án tạm dừng khai thác cát sỏi lòng sông Chảy, đoạn giáp ranh giữa hai tỉnh để kiểm tra, đánh giá việc bảo đảm an toàn bờ, tăng cường công tác kiểm tra sử dụng đất bãi khu vực sông Chảy.